Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Đối tượng Nguyễn Thị Diễm Phúc, trú tại phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào tháng 7 năm 2019, bà Phạm Thị Yến, trú tại quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Đã gặp Phúc nhờ chuyển đổi mục đích sử dụng 5,3 ha đất nông nghiệp.
Tại xã Tân Hưng, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Mặc dù không có khả năng nhưng để lừa đảo nạn nhân, Phúc đã khẳng định với bà Yến.
Là có quen biết với một số lãnh đạo ở trung ương và địa phương nên làm được sổ đỏ.
Với phí dịch vụ là 7 tỷ đồng.
Hết thời hạn 4 tháng, Phúc không thực hiện như thỏa thuận, tìm cách né tránh.
Cắt liên lạc và chiếm đoạt số tiền 3 tỷ đồng nên bà Yến đã làm đơn tố cáo.
Đến cơ quan công an.
Và chiều qua, đối tượng Phúc đã bị phòng trinh sát, phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ khi đang lẩn trốn trong một căn nhà trên đường.
Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường 3, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hiện đối tượng đã được di lý về Đồng Nai để phục vụ công tác điều tra.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.